Hôm nay, Tòa án Nhân dân quận Long Biên, thành phố Hà Nội sẽ đưa vụ án mua bán trẻ em xảy ra ở chùa Bồ Đề, quận Long Biên, thành phố Hà Nội ra xét xử sơ thẩm.
Hai bị cáo Phạm Thị Nguyệt, 45 tuổi, quê ở tỉnh Ninh Bình và Nguyễn Thị Thanh Trang, 37 tuổi, trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, bị truy tố tội mua bán, đánh tráo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Theo cáo trạng, từ đơn trình báo của anh Nguyễn Thành Long, người làm thiện nguyện tại chùa Bồ Đề, về việc cháu Cù Nguyên Công là cháu bé trai mà anh Long nhận làm cha đỡ đầu bị bán.
Công an vào cuộc và xác minh làm rõ, cuối năm 2013, Nguyệt thỉnh thoảng đi lễ tại chùa Bồ Đề nên đã quen biết Trang.
Nguyệt nhờ Trang tìm cho một cháu trai khỏe mạnh để Nguyệt nhận làm con nuôi và hứa sẽ bồi dưỡng tiền cho Trang.
Do cần tiền để chi tiêu, Trang hứa sẽ đưa cháu Công cho Nguyệt về nuôi.
Và sẽ đưa số tiền 40 triệu đồng cho Nguyệt khi nhận cháu bé.
Sau đó Trang đã nhờ chị dâu của mình, chính là mẹ đẻ của cháu Công, đến chùa Bồ Đề viết đơn xin lại con với mục đích để đưa cháu Công ra khỏi chùa.
Ngày 1 tháng 1 năm 2014, sau khi làm xong thủ tục tại chùa Bồ Đề, Nguyệt đã tới nhận cháu Công và đưa trước 35 triệu đồng cho Trang.
Sau khi nhận được tiền của Nguyệt, Trang đã gửi 10 triệu đồng vào tài khoản của chị Hà, còn